Tối qua ngày 14 tháng 9, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại chợ Bình Long.
Phường An Lộc, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước, khiến một phần khu chợ chìm trong biển lửa.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 19 h 50 phút tối ngày 14 tháng 9, một số tiểu thương sinh sống trong chợ Bình Long.
Thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước đang ngồi trong nhà bất ngờ phát hiện ngọn lửa lớn xuất phát từ một sạp quần áo.
Nằm ngay giữa chợ Bình Long, sau đó lan nhanh ra các sạp buôn bán bên cạnh.
Ngay lập tức người dân cùng các tiểu thương trong chợ dùng các công cụ phòng cháy tại chỗ, cố gắng khống chế ngọn lửa.
Tuy nhiên, do ngọn lửa quá lớn lại xuất phát nơi có những vật liệu dễ cháy nên người dân đành bỏ chạy ra ngoài.
Đồng thời nhanh chóng điện báo cơ quan chức năng.
Sau hơn một giờ, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã khống chế được hoàn toàn ngọn lửa.
Vụ cháy làm thiêu rụi nhiều sạp buôn bán cùng tài sản có giá trị của các tiểu thương chợ Bình Long, gây thiệt hại nặng nề.
Các cơ quan chức năng hiện đang khắc phục hiện trường và thống kê thiệt hại.